Đầm Cù Mông ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên rất rộng và dài nhưng chỉ có một cửa biển.
Cơn lũ vừa qua đã khiến các loài thủy sản nuôi bị sốc nước và chết.
Thiệt hại ước tính lên tới hơn 69 tỷ đồng, khiến nhiều gia đình nơi đây đã lâm vào cảnh khó khăn, nợ nần.
Tính đến nay, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên có hơn 250 hộ nuôi tôm hùm bị thiệt hại do mưa lũ.
Chủ yếu trên đầm Cù Mông thuộc hai xã Xuân Cảnh và Xuân Thịnh với trên 300.000 con.
Thiệt hại gần 5 năm tỷ đồng, mỗi hộ thua lỗ ít nhất từ 200 triệu đến hơn 700 triệu đồng, từ đó đẩy nhiều gia đình lâm vào cảnh trắng tay.
Ngoài ra, nhiều diện tích tôm thẻ chân trắng và ốc hương ở các vùng nuôi của thị xã Sông Cầu cũng bị chết hàng loạt.
Trung bình mỗi hộ nuôi bị lỗ ít nhất từ 100 triệu đến 200 triệu đồng.
Tổng thiệt hại trên hai loài thủy sản này đến nay vẫn chưa thể thống kê hết.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đang cập nhật thiệt hại để kịp thời có chính sách hỗ trợ.
Đồng thời đề nghị các ngân hàng xem xét giãn khoanh nợ cho những hộ bị thiệt hại và tiếp tục cho người dân vay vốn trong vụ tới.